Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, khẩu trang khan hiếm, nhiều tổ chức như Hội Liên hiệp Phụ nữ đã đứng ra vận động.
Để hội viên tổ chức may khẩu trang miễn phí tặng cho người dân trên địa bàn tp hcm.
Hành động đầy tính nhân văn này của người dân thành phố Hồ Chí Minh đã góp phần chung tay cùng chính quyền kiểm soát tốt dịch bệnh trong thời gian qua.
Khoảng gần một tháng nay, cứ sau giờ làm việc, khi các gia đình quay quần bên mâm cơm.
Thì chị em hội viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ quận 11 lại tập trung tại văn phòng, người may, người cắt, người ủi.
Để cho ra những chiếc khẩu trang vải hai lớp phát miễn phí cho người dân đi làm về.
Với cách làm này, đến nay Hội Liên hiệp Phụ nữ quận 11 đã may, phát tặng cho người dân khoảng hơn 2.000 chiếc khẩu trang vải.
Trưa 11 giờ rưỡi, 11 giờ, 11 rưỡi thì mình nghỉ đó, nhưng mà 11 giờ thì mình xuống, mình nghỉ sớm một chút, mình xuống mình tranh thủ mình may.
Rồi chiều thì bắt đầu 5 giờ, 5 giờ.
Thì mình ở lại, mình may tới 7-8 giờ tối, mình may 2-3 ngày mình mới ra mình phát một lần.
Một lần thì mình khóa cũng 200-300 cái.
Sau khi vận động được nguồn tài trợ vải, máy may mượn lại của các hội viên trong quận.
Các chị đã chia nhau, mỗi người một khâu, để may ráp thành chiếc khẩu trang vải hai lớp hoàn chỉnh.
Mới đầu chị em thì mình ráp thử, đó, ngồi cũng ráp thử cũng cả ngày.
Là từ từ từ rồi thì mình dần cái mình quen, số lượng may mỗi ngày mỗi đông. Mọi người.
Vừa làm, vừa gọi đùa đây là những chiếc khẩu trang của tình yêu thương.
Bởi rất khác với những loại hàng bán ngoài chợ, khẩu trang ở đây làm ra có đường may cẩn thận.
Ôm vừa vặn khuôn mặt, lớp lót bên trong luôn được làm từ loại vải mỏng mịn, thoáng khí, thấm hút mồ hôi.
Thì em thấy cái công việc phát khẩu trang của mấy chị là rất là bổ ích.
Rất là tốt cho người dân mình hiện tại với khẩu trang mà khan hiếm như vậy.
Đối với mình, khi mà mình may cái này là đã là một cái gọi là niềm vui.
Khi mình phát cho người dân thì thấy người ta nhận được cái khẩu trang, nhiều người người ta mừng lắm.
Có nghĩa là người ta còn xin thêm cho gia đình nữa.
Mình cảm thấy cái nụ cười trên môi của người ta cũng là cái động lực để cho mình có thể mình may rất là nhiều cái khẩu trang.
Những chiếc khẩu trang được đóng gói cẩn thận rồi phát tới tay người dân.
Đây cũng là thông điệp mà Hội Phụ nữ quận 11 muốn nhắn gửi.
Mỗi người hãy tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân, cho gia đình và cộng đồng.
Đó cũng chính là sự đóng góp, chia sẻ, đồng lòng của mỗi người dân.
Trong cuộc chiến chung tay cùng cả.
Nước phòng chống dịch COVID-19.